Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin toàn cảnh Covid của báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, cho đến sáng sớm hôm nay, chúng tôi đã nhận được những thông tin nóng nhất từ thành phố Hồ Chí Minh cho tới Hà Nội và địa phương khác. Hãy cùng chúng tôi dành một chút thời gian để cập nhật những thông tin không.
Qua này. Hơn 4 tháng, Việt Nam có nửa triệu ca Covid-19. 10 quận huyện Hà Nội tiếp tục giãn cách xã hội sau ngày 6 tháng 9.
Trong đó 10 đơn vị giãn cách toàn bộ, 5 đơn vị giãn cách một phần.
Hà Nội dự kiến cấp giấy đi đường cho 6 nhóm.
Thành phố Hồ Chí Minh không lùi lịch học năm học mới và hỗ trợ 100% học phí cho các trường công lập.
Hà Nội nhận thêm gần 1 triệu liều Pfizer, AstraZeneca, ai được ưu tiên tiêm?
Ca sĩ Angela Phương Trinh bị yêu cầu gỡ tin giun đất chữa Covid-19.
Thưa quý vị, sau đây là nội dung chi tiết.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.922 ca nhiễm mới.
Trong đó 28 ca nhập cảnh và 14.894.
tại thành phố hồ chí minh tám bốn trăm chín mươi chín ca bình dương ba sáu trăm bảy mươi sáu ca đồng nai chín trăm tám mươi sáu ca long an năm trăm sáu mươi bốn ca tây ninh hai trăm sáu mươi bảy ca tiền giang một trăm năm mươi bốn ca kiên giang một trăm linh bốn ca đồng tháp tám mươi hai ca đà nẵng tám mươi một ca bình thuận bảy mươi năm ca an giang sáu mươi hai ca khánh hòa sáu mươi một ca
264 ca, Tây Ninh 267 ca, Tiền Giang 154 ca, Kiên Giang 104 ca, Đồng Tháp 82 ca, Đà Nẵng 81 ca, Bình Thuận 75 ca, An Giang 62 ca, Khánh Hòa 61 ca, Hà Nội 58 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 39 ca, Nghệ An 37 ca, Quảng Ngãi 24 ca, Phú Yên 19 ca, Bình Định 17 ca, Thanh Hóa 15 ca, Cần Thơ 10 ca, Gia Lai 10 ca, Đắk Nông 9 ca, Bình Phước 8 ca, Vĩnh Long 8 ca, Trà Vinh 5 ca.
Tĩnh 5 ca, Bến Tre 5 ca, Cà Mau 4 ca, Quảng Nam 3 ca, Nam Định 2 ca, Bạc Liêu 2 ca, Bắc Ninh 1 ca, Hậu Giang 1 ca, Bắc Giang 1 ca, trong đó có 9.275 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 1.708 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 2.536 ca, Bình Dương giảm 828 ca, Đồng Nai tăng 183 ca, Long An giảm 19 ca, Tây Ninh tăng 205 ca.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 501.649 ca nhiễm, đứng thứ 53 trên tổng số 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có 267.894 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 10 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên và Vĩnh Phúc.
Có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum và Hà Nam.
năm tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua
Bình Dương 126.408 ca, Đồng Nai 26.314 ca, Long An 23.785 ca, Tiền Giang 10.290 ca.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.491 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.
122 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.295 ca, thở máy không xâm lấn 179 ca, thở máy xâm lấn 867 ca, ECMO 28 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên cổng thông tin ghi nhận 338 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là 250 ca, Bình Dương 44 ca, Cà Mau 30 ca.
Đồng Tháp 5 ca, Hà Nội 2 ca, Đắk Lắk 2 ca, Tiền Giang 2 ca, Bến Tre 1 ca, Bình Thuận 1 ca và Khánh Hòa 1 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 12.476 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc.
Và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới.
Sau đây là một số thông tin khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
10 quận huyện Hà Nội giãn cách xã hội.
Sau ngày 6 tháng 9. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thông báo từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Thành phố phân ba vùng chống dịch.
Vùng 1 gồm 10 quận, huyện Tây Hồ, Ba Đình, Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì, Hoàng Mai.
Một phần địa giới hành chính của 5 quận, huyện Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Vùng 1 tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và áp dụng một số biện pháp ở mức cao hơn với nguyên tắc.
Ai ở đâu, ở đó, người ở vùng nào, ở vùng đó.
Đây là khu vực đô thị trung tâm với mật độ dân cư cao, tập trung các cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh, dịch vụ.
Thành phố xác định khu vực này là vùng đỏ, nhiều trường hợp nguy cơ cao.
Hiện có 53 đường qua sông, kênh kết nối vùng 1 và vùng 2.
Thành phố sẽ đóng cứng 30 đường kết nối không thuận lợi cho giao thông, lập chốt kiểm soát tại 23 vị trí.
Lực lượng liên ngành tham gia chốt do công an chủ trì, trực 24 trên 24.
Thành phố yêu cầu cơ quan chức năng chuẩn bị đầy đủ, sẵn sàng, đảm bảo không đứt gãy chuỗi cung ứng hàng hóa.
Lương thực, thực phẩm thiết yếu, thực hiện tốt an sinh xã hội, tăng cường shipper vận chuyển hàng hóa thiết yếu theo đặt hàng của người dân.
Vùng 2 gồm toàn bộ địa giới hành chính của 5 quận, huyện Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Toàn bộ vùng 2 áp dụng chỉ thị 15 và một số biện pháp ở mức cao hơn theo từng phân khu trong vùng.
Vùng 3 là toàn bộ địa giới hành chính của 10 quận, huyện Ba Vì, Sơn Tây, Phúc Thọ, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai, Chương Mỹ, Ứng Hòa, Mỹ Đức, Phú Xuyên.
Và một phần của 5 quận, huyện của phân vùng 1, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Vùng 3 áp dụng chỉ thị 15 và một số biện pháp ở mức cao hơn theo từng phân khu trong vùng về sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp và sản xuất nông nghiệp, hỗ trợ vùng 1.
Theo lãnh đạo Hà Nội, mục tiêu của phân vùng để siết chặt vùng 1, kiểm soát luồng ra khỏi vùng 1 sang vùng 2 và vùng 3.
Thành phố xác định giảm tối đa người di chuyển liên vùng, kiểm soát chặt chẽ và chia sẻ áp lực chi phí xét nghiệm, test nhanh kháng nguyên, RT-PCR khi có nhu cầu di chuyển liên vùng.
Các quận, huyện, thị xã quyết định việc phòng, chống dịch bệnh, tổ chức hoạt động sản xuất cho phù hợp với tình hình diễn biến dịch bệnh tại vùng 2, vùng 3.
Trước đó, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã thống nhất sau đợt giãn cách thứ ba, ngày 6 tháng 9, Hà Nội sẽ thiết lập 3 vùng chia theo mức độ nguy cơ và đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Hiện, thành phố có 6 ổ dịch phức tạp gồm ngõ 24 Kim Đồng, phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, chợ Ngọc Hà, quận Ba Đình, phường Văn Miếu, Văn Chương, quận Đống Đa, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân và xã Tân Lập, huyện Đan Phượng. Cộng
Kỹ thuật viên các cơ quan báo chí, truyền thông phục vụ nhiệm vụ chính trị, công vụ, ngoại giao, đưa tin hoạt động của lãnh đạo Đảng, nhà nước, thành phố.
Phóng viên, biên tập viên trực tiếp đưa tin công tác phòng chống dịch, cán bộ trực cơ quan.
Nhóm 5, người thực hiện các dịch vụ y tế bắt buộc như đi cấp cứu, khám chữa bệnh và mua thuốc định kỳ, tiêm vaccine và xét nghiệm COVID-19, người chăm sóc người bệnh và người xuất viện.
Nhóm này chỉ cần chứng minh thư, căn cước công dân.
Người đi mua lương thực, thực phẩm phải có thời gian đi mua cụ thể, giấy đi chợ, thẩm quyền cấp là công an phường, xã, thị trấn.
Cá nhân đi sân bay có vé, người đến cơ quan ngoại giao phải có giấy hẹn, người đến tòa theo giấy triệu tập của tòa chỉ cần có chứng minh thư, căn cước công dân và xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Nhóm 6, tổ chức, cá nhân thực hiện công vụ, công ích thiết yếu.
Theo dự kiến, Công an Hà Nội sẽ chủ trì cấp giấy đi đường có nhận diện thông qua mã QR code cho những người đủ điều kiện ra đường.
Từ 6 giờ ngày 6 tháng 9.
Đến 6 giờ ngày 21 tháng 9, thành phố phân 3 vùng chống dịch, trong đó vùng 1 gồm 10 quận, huyện Tây Hồ, Ba Đình, Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì, Hoàng Mai, một phần địa giới hành chính của 5 quận, huyện Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Vùng 1 tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và áp dụng một số biện pháp ở mức cao hơn với nguyên tắc ai ở đâu, ở đó, người ở vùng nào, ở vùng đó.
thành phố vũ định
Vừa được Bộ Y tế phân bổ 161.460 liều vaccine Pfizer và 800.700 liều AstraZeneca. Với số lượng vaccine được phân bổ trên, Hà Nội sẽ triển khai tiêm cho người dân ngay lập tức.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu Trung tâm Y tế các quận, huyện, thị xã khẩn trương thực hiện xây dựng kế hoạch tiêm chủng vaccine COVID-19 các đợt tiếp theo, căn cứ đối tượng cần tiêm, đã tiêm.
Số lượng vaccine COVID-19 được phân bổ, đảm bảo minh bạch, đúng trường hợp, khẩn trương và tổ chức tiêm ngay sau khi nhận được vaccine.
Theo Sở Y tế Hà Nội, đối với 800.700 liều AstraZeneca, thực hiện tiếp tục phân bổ để tiêm cho các trường hợp còn lại tại đợt 11 thuộc nhóm các nhóm ưu tiên chưa được tiêm chủng.
Cụ thể, các trường hợp ưu tiên gồm.
Người đến thời gian cần phải tiêm trả mũi 2.
Người làm trong các chuỗi cung ứng dịch vụ thiết yếu.
Công nhân nhà tang lễ, cắt tóc, gội đầu, công nhân vệ sinh và người làm tại các chuỗi cung ứng.
Người nằm trong nhóm nguy cơ.
Người sinh sống tại các khu vực có dịch, vùng đỏ.
Vùng nguy cơ cao trong khu vực vùng đỏ sau khi xét nghiệm âm tính.
Công nhân tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, cụm công nghiệp, điểm công nghiệp.
Người nước ngoài sinh sống trên địa bàn thành phố.
Người lao động của các đơn vị có đóng góp cho công tác phòng chống dịch của thành phố.
Ngoài ra, trường hợp theo thứ tự ưu tiên đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Thực hiện theo phương án 170 BA Ủy ban Nhân dân của thành phố.
Và thực hiện tiêm cho các trường hợp khác khi có chỉ đạo của Ủy ban nhân dân.
Và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Nhằm đáp ứng yêu cầu công tác phòng dịch cũng nằm trong diện ưu tiên kể trên.
Đối với 80.730 liều vaccine của Pfizer.
Chỉ thực hiện tiêm mũi 1 phân bổ tiếp tục để tiêm cho các trường hợp còn lại.
Tại đợt 11 thuộc các nhóm đối tượng ưu tiên chưa được tiêm chủng.
Vào các trường hợp theo thứ tự sau.
Người mắc bệnh mãn tính, người trên 65 tuổi.
Phụ nữ đang mang thai trên 13 tuần.
Sau khi được giải thích nguy cơ, lợi ích.
Nếu đồng ý tiêm chủng cần chuyển đến tiêm.
Và theo dõi tại các cơ sở y tế có khả năng cấp cứu sản khoa.
Hiện nay, thủ đô Hà Nội là địa phương đứng thứ hai.
Sau thành phố Hồ Chí Minh về tiêm vaccine.
Khi đã được tiêm 2.924.413 liều.
Được biết, toàn thành phố Hà Nội có 5.745.728 người từ 18 tuổi trở lên.
Thêm 43 người Hà Nội, 48 người Quảng Bình nghi covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội ghi nhận 30 ca dương tính nCoV.
Từ 6 giờ đến 12 giờ sáng ngày.
Ba tháng 9, nâng tổng số ca ghi nhận trong ngày lên 43.
Quảng Bình thêm 48 ca, Nghệ An 31 ca, Huế 25 ca, Thanh Hóa 9 ca.
Bộ Y tế chưa công bố các ca này xem như nghi nhiễm.
Tại Hà Nội, 30 ca nhiễm mới được ghi nhận trưa nay.
Gồm 5 ca cộng đồng, trong đó có 1 ca ở Đống Đa.
Một ở Thanh Trì, ba ở Hai Bà Trưng.
Năm ca còn lại phát hiện tại khu cách ly và phong tỏa.
trong đó có một ca ở đông đa một ở thanh trì ba ở hèm và trưng
Ca thuộc phường Thanh Xuân Trung, một thuộc phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân.
Bốn tại Đống Đa, 5 tại Thanh Trì, Đan Phượng, Hoàng Mai.
Hai Bà Trưng mỗi nơi một ca.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư, từ 29 tháng 4.
Hà Nội ghi nhận 3.409 ca nhiễm.
Không tính số ca nhiễm tại các bệnh viện tuyến trung ương.
Trong đó có 1.559 ca cộng đồng, 1.850 ca.
Tại các khu vực cách ly.
Các ổ dịch có số ca nhiễm tiếp tục tăng gồm.
Ổ dịch tại phường Thanh Xuân Trung ghi nhận từ 23 tháng 8.
Đến nay có 412 ca nhiễm.
Ổ dịch ghi nhận tại phường Văn Miếu và Văn Trương.
Thuộc quận Đống Đa, đến nay ghi nhận 202 ca nhiễm.
CDC Quảng Bình đã xét nghiệm 12.629 mẫu.
Phát hiện 48 ca dương tính.
Nâng tổng số ca toàn tỉnh lên 715 ca.
Trong đó 79 ca đã điều trị khỏi.
Tất cả ca mắc mới đều ở trong khu vực phong tỏa và các khu cách ly.
Số F1 lên gần 6.700, 15.500 F2.
Ngành y tế Quảng Bình đang điều tra dịch tễ.
Truy vết các trường hợp liên quan.
Toàn tỉnh Nghệ An ghi nhận.
Ca dương tính với ncov.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Trong số này có 3 ca cộng đồng.
Được phát hiện tại huyện Diễn Châu.
Thành phố Vinh là nơi ghi nhận nhiều ca nhiễm nhất với 20.
Như vậy, từ 13 tháng 6 tới nay.
Nghệ An có 1.596 ca nhiễm.
Và nghi nhiễm covid mười chín.
Dịch lan ra 21 địa phương.
Trong đó thành phố Vinh có 560 ca.
Huyện Yên Thành 191 ca.
Quỳnh Lưu 146 ca.
Diễn Châu 136 ca.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thừa Thiên Huế ghi nhận.
Thêm 25 ca nhiễm mới.
Tổng số ca nhiễm từ ngày 28 tháng 4 đến nay.
25 ca nhiễm mới gồm 22 ca.
Trong khu cách ly, 3 ca trong vùng phong tỏa.
Hiện nay, địa phương điều trị.
394 ca nhiễm.
Được chữa trị khỏi.
Tại Thanh Hóa, số ca nhiễm tăng thêm.
Hai ca trong 24 giờ qua, trong đó 9 người.
Tham dự đám tang ở thị trấn Nga Sơn.
Huyện Nga Sơn, 15 ca ở bệnh viện Hợp Lực.
Tám ca được ghi nhận ở xã Vạn Hòa.
Huyện Nông Cống.
Đến nay, số người nhiễm COVID-19 từ đám tang.
Ở Nga Sơn đã lên 20 người.
Nguồn lây của ổ dịch đám tang xuất phát.
Từ bệnh nhân nữ 61 tuổi ở tiểu khu Long Khang.
Thị trấn Nga Sơn đi chăm sóc chồng.
Tại khoa ung bướu, Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực.
Ổ dịch được phát hiện ngày 29 tháng 8.
Nhiễm bệnh. Hậu Lộc là địa phương.
Thứ tư ở Thanh Hóa áp dụng.
Các biện pháp giãn cách quy mô lớn.
Sau huyện Nông Cống, Nga Sơn và thành phố Thanh Hóa.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Thanh Hóa ghi nhận 357 ca.
Covid-19, hơn 220 bệnh nhân.
Điều trị tại bệnh viện phổi 134.
Người ra viện, 1 ca tử vong.
Công an thành phố Hà Nội vừa hỏa tốc.
Đề nghị các quận huyện thị xã.
Quan tâm chỉ đạo các ủy ban nhân dân.
Xã, phường, thị trấn phối hợp.
Thực hiện nhanh chóng và kiểm tra giấy đi đường.
Có mã QR code theo phương án.
Đã được thành phố chỉ đạo các đơn vị.
Phải cử cán bộ tư pháp, cán bộ.
Công nghệ thông tin tập huấn sử dụng.
Phần mềm để chủ động nhanh chóng.
Ứng dụng và cấp phép cho nhân dân.
Thuận tiện về quy định tiếp nhận.
Xét duyệt và cấp giấy đi đường có.
QR code, Công an thành phố Hà Nội.
Hướng dẫn đối với tổ chức doanh nghiệp.
Cần đăng ký thông tin qua cảnh sát khu vực.
Sau đó cán bộ xã, phường, thị trấn.
Tiếp nhận thông tin được thẩm định.
Từ cảnh sát khu vực và nhập đăng ký.
Của tổ chức doanh nghiệp.
Hệ thống sẽ gửi mail xác nhận trả.
Về tổ chức doanh nghiệp, lúc này.
Các tổ chức doanh nghiệp gửi mail danh sách cán bộ.
Công nhân viên và đính kèm tài liệu.
Liên quan theo quy định làm căn cứ.
Để đi đường. Về quy trình.
Cá nhân, người dân đăng ký.
Đề nghị cấp giấy đi đường với cảnh sát khu vực.
Nơi cư trú, cảnh sát khu vực tiếp nhận.
Thẩm định thông tin và gửi danh sách.
Cho cán bộ phường để xét duyệt hoặc từ chối.
Khi giấy đi đường được duyệt.
Cán bộ xã sẽ gửi lại cho công an.
Để đóng dấu xác nhận. Cuối cùng.
Cảnh sát khu vực sẽ nhận giấy đi đường đã.
Đóng dấu gửi cho công dân.
Quy trình cấp thẻ đi chợ siêu thị.
Cảnh sát khu vực lập danh sách các hộ gia đình.
Theo địa bàn quản lý, sau đó.
Gửi danh sách cho cán bộ phường để xét duyệt.
Hoặc từ chối, cán bộ phường.
Sau đó gửi lại thẻ đi chợ đã được duyệt.
Cho công an để đóng dấu xác nhận.
Cuối cùng cảnh sát khu vực sẽ nhận thẻ.
Đã đóng dấu gửi lại cho đại diện hộ gia đình.
Sau đợt giãn cách thứ ba ngày 6 tháng 9.
Hà Nội sẽ thiết lập ba vùng.
Chia theo mức độ nguy cơ và đặc điểm.
Địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Ba vùng gồm.
Nội đô, khu vực mật độ dân cư cao.
Tập trung các cơ quan doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ phía bắc.
Sông Hồng tập trung các cơ sở sản xuất.
Công nghiệp và vùng phía Tây, phía Nam.
Tập trung các khu vực sản xuất nông nghiệp.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Đang áp dụng chung với tất cả.
Các nhóm đối tượng, trong đó có nhóm.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Theo ông Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng.
Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Nên có hình thức riêng cho người tiêm đủ mũi.
Ông Nga cho rằng.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Có nguy cơ mắc covid mười chín thấp hơn.
Nhiều lần so với những người chưa tiêm.
Nếu có mắc thì tải lượng virus cũng thấp hơn.
Và tình trạng lâm sàng cũng nhẹ hơn.
Nguy cơ làm lây lan cho người khác.
Cũng thấp hơn, nhưng các tỉnh thành.
Đang áp dụng giãn cách xã hội thì.
Áp dụng tất cả như nhau, người tiêm đủ.
Mũi rồi cũng vẫn phải ngồi nhà.
Nếu không có giấy đi đường và lịch trực.
Ông Nga đề xuất, theo tôi.
Người đã tiêm đủ mũi vaccine và áp dụng 5.
Ca có thể đi làm, buôn bán.
Học tập trở lại, người đã tiêm đủ.
Mũi có thể cầm theo giấy chứng nhận.
Khi tham gia giao thông và coi như.
Hộ chiếu vaccine. Độc giả.
Trương Minh Ngọc đồng tình nói, đã tiêm.
Hai mũi muốn về quê cũng không xong.
Đề nghị Bộ Y tế tham mưu để có chính sách.
Phù hợp, đừng để lãng phí nguồn lực.
Độc giả Tuân chia sẻ, vùng dịch.
Đang nặng tiêm đủ hai mũi là đủ điều kiện.
Hoạt động bình thường, vùng dịch nhẹ.
Thì chỉ tiêm xong một mũi, chờ hai.
Tuần cho sinh kháng thể là hoạt động bình thường.
Được rồi, độc giả Tuyên Phạm.
Thì nói, mong Bộ Y tế sớm ra.
Quy định mới cho những người đã tiêm đủ.
Hai mũi vaccine, áp dụng 5K.
Được đi làm, học tập, đảm bảo.
Kinh tế gia đình và giảm tải gánh nặng.
Cho xã hội. Ý kiến của bạn.
Thì thế nào? Hãy để lại ý kiến của bạn.
Trong phần comment và chúng tôi sẽ.
Trích đăng hàng ngày.
Nhiều người dân.
Ổ dịch Thanh Xuân Trung, Hà Nội.
Đề nghị quận có biện pháp để việc.
Cách ly tập trung không xảy ra lây nhiễm chéo.
Hiện nay, quận Thanh Xuân đang đưa.
Công dân trong khu vực phong tỏa.
Tại ngõ 328 và ngõ ba trăm.
Đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung.
Đi cách ly tập trung tại khu.
Ký túc xá trường đại học FPT.
Huyện Thạch Thất, tổng số người.
Trong khu vực phong tỏa đi dời là một một trăm linh.

Quận Thanh Xuân có quyết định di dời trên.
Nhiều hộ dân tại ngõ ba trăm.
Và 330 và một phần.
Ngõ 326 đường Nguyễn Trãi.
Lo ngại nguy cơ lây nhiễm chéo.
Và đề nghị quận, thành phố có các biện pháp.
Ngăn chặn điều này. Anh T.
Ngõ 326 phường Thanh Xuân Trung.
Cho biết, sau hơn 10 ngày phong tỏa.
Các ca f và các ca f1.
Đều được đưa đi cách ly tập trung.
Nên nguy cơ lây nhiễm không còn cao.
Anh kiến nghị những khu vực.
Nguy cơ thấp nên để người dân ở nhà.
Và yêu cầu tuân thủ nghiêm ngặt.
Các biện pháp phòng chống dịch tại chỗ.
Anh DQT sống.
Một mình tại nhà riêng tại ngõ ba trăm.

Mình chỉ ở trong nhà, hằng ngày không.
Tiếp xúc với ai, anh cũng đề nghị.
Các trường hợp không phải f hoặc f1.
Đã tiêm đủ hai mũi có thể cách ly.
Tại nhà. Ủy ban nhân dân.
Quận Thanh Xuân cho biết, phần lớn.
Người dân tự nguyện đi cách ly từ sớm.
Còn một số người có đơn xin nguyện vọng.
Ở nhà vì nhiều lý do, quận đang.
Rà soát lại việc người dân.
Có tâm lý lo sợ lây nhiễm chéo.
Quận Thanh Xuân cho biết, người dân yên tâm.
Vì khi đi cách ly được trang bị bộ đồ.
Bảo hộ, khẩu trang y tế.
Kính chắn giọt bắn, nước sát khuẩn, thường xuyên phun khử khuẩn xe chuyên chở.
Hướng dẫn của ngành y tế, mỗi xe ô tô 40.
Chỗ chỉ bố trí khoảng
Người ngồi giãn cách, bố trí.
Xe đi theo hộ gia đình, từng dãy nhà.
Cuốn chiếu từ đầu ngõ vào phía trong.
Để đảm bảo phòng chống dịch.
Độc giả cho rằng thật sự rất không.
Ổn nếu trống đánh xuôi kèn thổi ngược.
Chính quyền quận Thanh Xuân nên xem xét.
Điều kiện thực tế khu dân cư.
Để có biện pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Lắng nghe ý kiến của người dân.
Tránh việc có đường dây nóng chỉ là hình thức.
Ông Tăng Văn Luyện.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Diễn Châu.
Nghệ An xác nhận.
Huyện tạm đình chỉ công tác đối với.
Bí thư Đảng ủy xã, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Xã Diễn Hồng, Công an tỉnh.
Đình chỉ công tác đối với.
Trưởng công an xã Diễn Hồng.
Những đồng chí này bị đề nghị.
Tạm đình chỉ công tác 14 ngày.
Để làm rõ trách nhiệm do vi phạm.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn xã Diễn Hồng xuất hiện.
Ca f trong cộng đồng.
Cả ba người này đều trú.
Tại xóm Ái Quốc và liên quan đến.
Bệnh nhân T là lái xe ô tô đường dài.
Ngày 22 tháng 8.
Anh Tê đi từ Đồng Nai.
Đến Diễn Hồng thì xuống xe.
Vượt qua chốt cứng và trốn về nhà.
Không khai báo y tế.
Trong quá trình ở nhà.
Anh này thường xuyên mời bạn bè.
Về nhà uống bia rượu.
Dù địa phương đang thực hiện cách ly xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Ngày 30 tháng 8.
Tài xế này tiếp tục đi vào Đồng Nai.
Ngày 1 tháng 9.
Làm test nhanh.
Có kết quả dương tính.
Ngày 2 tháng 9.
Anh Tê có kết quả xét nghiệm PCR.
Khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Ông Long cũng đề nghị công an tỉnh Nghệ An.
Nhanh chóng củng cố hồ sơ.
Để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can làm lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Tạm đình chỉ công tác trưởng công an xã Diễn Hồng.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm.
Vừa yêu cầu chủ tài khoản Angela Phương Trinh.
Gỡ bỏ thông tin liên quan đến việc.
Chữa COVID-19 bằng giun đất.
Và mời người này lên làm việc.
Angela Phương Trinh xóa các bài đăng.
Trên trang cá nhân về thông tin giun đất.
Chữa khỏi covid 19.
Sau khi bị cơ quan chức năng tuyết còi.
Ông Nguyễn Đức Thọ.
Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết Sở đã yêu cầu chủ tài khoản.
Facebook Angela Phương Trinh.
Gỡ bỏ nội dung sai sự thật.
Gây hiểu nhầm về khả năng phòng.
Điều trị bệnh của sản phẩm từ địa long.
Sở gửi giấy mời diễn viên làm việc.
Vào ngày 25 tháng 8.
Xong phải dời lịch vì thành phố đang giãn cách.
Theo chỉ thị số 16.
Ông Thọ nói, sau đó chúng tôi sẽ xác định.
Xử lý vi phạm ra sao?
Với Angela Phương Trinh.
Diễn viên nhận sai và đã xóa những bài viết.
Dẫn chứng các trường hợp người nhiễm nCoV.
Khỏi bệnh nhờ uống giun đất trên trang cá nhân.
Và fanpage. Tuy nhiên, cô vẫn đăng.
Thông tin về dược tính nói chung của địa long.
Phương Trinh nói, tôi không quảng cáo.
Sản phẩm hay trục lợi gì từ việc này.
Thời gian qua, một số nghệ sĩ.
Lan truyền thông tin giun đất chữa khỏi.
Covid 19 trên mạng xã hội.
Diễn viên Lê Bella cũng đăng các bài viết.
Trên trang cá nhân từ đầu tháng 8.
Cho biết đã cho cả gia đình sử dụng.
Để ngăn ngừa bệnh.
Trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời.
Ông Lê Quang Tự Do, Phó Cục trưởng Phát thanh.
Truyền hình và Thông tin điện tử, Bộ Thông tin.
Và Truyền thông cho biết sẽ xử lý.
Nếu các nghệ sĩ tiếp tục vi phạm.
Theo ông, Bộ Y tế đã khẳng định không có.
Cơ sở khoa học về chuyện giun đất.
Và chiết xuất từ giun chữa COVID-19.
Ông nói, hiện nay danh sách những loại thuốc.
Điều trị covid mười chín đã được bộ công khai.
Người dân không nên sử dụng những loại thuốc.
Chưa được kiểm chứng hay tin vào.
Các thông tin sai sự thật để ảnh hưởng đến sức khỏe.
Bốn người gồm hiệu trưởng, hiệu phó và hai giáo viên.
Ở huyện Hướng Hóa, Quảng Trị.
Vi phạm các quy định chống dịch.
Khi cùng nhau đi hát karaoke giữa mùa dịch COVID-19.
Đã bị xử phạt hành chính 2 triệu đồng một người.
Hiệu trưởng cùng hai phó hiệu trưởng.
Trường tiểu học ở Quảng Trị.
Đi hát karaoke đã bị xử phạt.
Và đang bị xem xét xử lý kỷ luật.
Tin từ Quảng Trị cho biết.
Ủy ban nhân dân xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa.
Đã xử phạt 2 triệu đồng đối với.
Ông Nguyễn Hữu Quảng, hiệu trưởng trường tiểu học Hướng Phùng.
Ông Đinh Trường Hải, Phó hiệu trưởng.
Ông Trương Quang Dũng, giáo viên trường tiểu học Hướng Phùng.
Và ông Phùng Như Hoàng.
Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa.
Cũng đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với chủ cơ sở karaoke Nhân Đức.
Ở thôn Sari, xã Hướng Phùng.
Mức phạt là 20 triệu đồng.
Trước đó, vào chiều ngày 31 tháng 8.
Ông Nguyễn Hữu Quảng và ông Đinh Trường Hải.
Phó hiệu trưởng cùng một số giáo viên.
Của trường đã đi hát karaoke.
Tại quán karaoke Nhân Đức.
Theo trình bày của ông Quảng.
Ông cùng một số giáo viên đang đi kiểm tra phổ cập giáo dục.
Thì gặp ông chủ quán karaoke Nhân Đức.
Chủ quán mời vào nhà uống nước.
Rồi có người trong nhóm bật nhạc lên hát.
Được biết, hiện Ủy ban Nhân dân huyện Hướng Hóa.
Đang hoàn chỉnh hồ sơ, thủ tục.
Để xem xét kỷ luật cán bộ.
Giáo viên vi phạm trong vụ việc nêu trên.
Văn bản khẩn của Ủy ban nhân dân.
Gửi các sở, ban ngành trên địa bàn.
Thành phố nêu rõ.
Ủy ban nhân dân tp hcm chấp thuận.
Chủ trương xây dựng cơ chế hỗ trợ 100%.
Học phí học kỳ 1.
năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Đối với toàn bộ trẻ mầm non.
Học sinh các trường phổ thông công lập.
và ngoài công lập trên địa bàn thành phố.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Trừ các cơ sở có vốn đầu tư.
Ủy ban nhân dân thành.
Phố giao Sở Giáo dục và Đào tạo.
Hướng dẫn các cơ sở giáo dục công lập trên địa bàn.
Tạm thời chưa thực hiện việc thu học phí.
Học kỳ 1 cho đến khi có hướng dẫn mới.
Vận động các cơ sở giáo dục.
Có vốn đầu tư nước ngoài.
Giảm học phí cho trẻ mầm non và học sinh.
Cũng theo văn bản trên.
Ủy ban nhân dân thành.
Phố giao Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Sở Tài chính và các sở.
Ban ngành có liên quan.
Tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố.
Trình Hội đồng nhân dân thành phố.
Dự thảo nghị quyết hành chính.
Trợ 100% học phí học kỳ 1.

Theo đúng quy định của pháp luật.
Trước những thắc mắc của nhiều phụ huynh.
Học sinh, giáo viên.
Về việc tp hcm có lùi lịch khai giảng.
Năm học mới hay không.
Ông Nguyễn Văn Hiếu, Giám đốc.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đã khẳng định Tp hcm.
Không lùi lịch năm học mới.
Ông Hiếu cho biết.
Hiện tp hcm có hơn 1 trường học.
Đang được chưng dụng làm khu cách ly.
Bệnh viện giã chiến.
Nơi cư trú cho bộ đội tham gia phòng chống dịch.
Nếu có lùi thời gian bắt đầu.

Thêm 1 đến 2 tháng nữa.
Thì với tình hình thực tế như đã thấy.
Học sinh vẫn phải học trên internet.
Chứ không thể học trực tiếp được.
Trước đó, tại buổi làm việc.
Với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Lãnh đạo huyện Bình Chánh cho biết.
Từ đầu đợt dịch thứ tư.
Huyện điều động 228 công chức.
Giáo viên tham gia hỗ trợ các xã chống dịch.
Hiện nay, số thầy cô này.
Đang tập trung cho công tác chống dịch.
Nếu đưa giáo viên về dạy.
Có thể ảnh hưởng chung đến việc chống dịch.
Và tâm trí của giáo viên cũng chưa tập trung cho việc dạy.
Mặt khác, trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Hiện nay, có nhiều học sinh con công nhân.
Không có điều kiện trang bị đầy đủ.
Trang thiết bị học trực tuyến.
Có học sinh thuộc gia đình có f.
Nên việc học cũng khó khăn.
Trao đổi tại cuộc họp.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết.
Ông đã trao đổi với Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thống nhất giao cho tp hcm.
Hoàn toàn chủ động xây dựng kế hoạch.
Thời gian bắt đầu, kết thúc năm học.
Cũng như công tác thi cử sau này.
Việc này nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho tp hcm chống dịch.
Và khi tổ chức đi học thì đúng nghĩa đi học.
Chuẩn bị chú đáo các điều kiện dạy và học.
Từ trang thiết bị cho đến tâm lý.
Của giáo viên, phụ huynh và học sinh. Bản tin toàn cảnh Covid sáng ngày 4 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo.
Theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.